Những nỗ lực thi đấu tuyệt vời của đội tuyển Olympic Việt Nam đã được đền đáp bằng chiến thắng đầy cảm xúc với bàn thắng duy nhất của Văn Toàn trong thời gian thi đấu hiệp phụ với đội Olympic Syria.
Đánh bại Syria, đội tuyển Olympic Việt Nam làm nên lịch sử khi lọt vào top 4 đội bóng mạnh nhất ASEAN 2018.
Hàng triệu cổ động viên trên cả nước đêm qua đã ra đường chúc mừng đội tuyển. Ghi nhận của nhóm phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Quang Hải, Tiến Dũng, Anh Đức, sang ngang, vào! Vào rồi, vào rồi. Vâng, 1-0 cho Việt Nam. Sự tăng tốc ở cuối hiệp phụ thứ nhất.
Thưa quý vị và các bạn, hiện tại tôi đang có mặt ở quảng trường Đông Kinh Nghĩa Thục.
người này thì rất nhiều
Người dân đã đổ ra đường để ăn mừng chiến thắng của đội tuyển Olympic Việt Nam và không khí lúc này là vô cùng sôi động.
Ngay sau khi trận đấu kết thúc, hàng nghìn người hâm mộ đổ xô ra đường, tập trung diễu hành tại khu vực Hồ Hoàn Kiếm.
Tưng bừng ăn mừng chiến thắng của đội tuyển Olympic Việt Nam, cờ đỏ sao vàng, băng rôn tung bay trên khắp các ngả đường.
Những tiếng hô vang cùng những cái đập tay bắt tay của những người hâm mộ từ khắp nơi đổ về.
Tôi thật sự bất ngờ khi chứng kiến cảnh mà những người Việt Nam ăn mừng chiến thắng của đội tuyển.
Không khí thật sự vô cùng sôi động, cứ như trong một lễ hội lớn vậy.
Càng về đêm, lượng người đổ dồn lên khu vực Hồ Hoàn Kiếm càng đông hơn.
Không khí ăn mừng lúc này đang trở nên sôi động hơn bao giờ hết.
Dạ, em rất là vui ạ, bởi vì trước đây là Việt Nam gặp Syria thì rất vất vả để cầm.
nhưng mà giờ thắng một thì em rất là vui ạ
Em rất mong muốn là Việt Nam thắng Hàn Quốc ạ. Thắng Hàn Quốc là coi như là vô địch rồi ạ.
Rất vui ạ.
Việt Nam vô địch! Việt Nam vô địch!
Còn tại Đà Nẵng, hàng nghìn người đổ về khu vực trung tâm thành phố ăn mừng chiến thắng của đội tuyển Olympic Việt Nam.
Khi giành chiến thắng sít sao 1-0 sau 120 phút thi đấu nghẹt thở trước đội tuyển Olympic Syria.
Các tuyến phố chính như Lê Duẩn, Trần Phú, Nguyễn Văn Linh, khu vực phía Tây Cầu Rồng.
Chật kín dòng người vui mừng chiến thắng.
Các cổ động viên hô vang khẩu ngữ.
Việt Nam chiến thắng, Việt Nam vô địch, mừng chiến thắng của đội tuyển bóng đá Olympic Việt Nam.
Đây là đêm đáng nhớ của những người hâm mộ bóng đá bên bờ sông Hàn, hòa vào niềm vui chung của cả nước.
Ngay sau chiến thắng của đội tuyển Olympic Việt Nam, hàng nghìn người hâm mộ tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Đã xuống đường tập trung về tượng đài chiến thắng, trung tâm của thành phố để hòa chung niềm vui chiến thắng của đội tuyển.
Sau đó tuần hành khắp các tuyến đường chính, khuấy động không khí.
Chúc mừng thắng lợi của đội nhà.
Chiến thắng của đội tuyển Olympic Việt Nam không những làm nên kỳ tích khi nền bóng đá Việt Nam lần đầu tiên lọt vào một vòng bán kết ASEAN.
Mà còn đem lại những cảm xúc thăng hoa, đem lại không khí của niềm vui chiến thắng.
Tất cả đều hy vọng vào những chiến thắng tiếp theo của đội nhà tại Đại hội Thể thao châu lục ASEAN 2018.